Quý vị thân mến, cũng trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Trị.
Đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo kiểm soát nghiêm khu vực có ca bệnh COVID-19 dương tính trở lại.
Ca bệnh này số 3211, nguồn gốc lây bệnh từ thẩm mỹ viện Amida, thành phố Đà Nẵng.
Khi về địa phương, thôn Mỹ Chánh, xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng được phát hiện điều trị.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế vào đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 27 tháng 5 vừa qua, bệnh nhân được khám xét nghiệm lại nhiều lần.
Và cho ra viện với tình trạng sức khỏe tốt, âm tính với SARS cov hai.
Tuy nhiên, sau một thời gian trở về nhà, đến ngày 4 tháng 6 qua lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra.
Thì trường hợp này đã dương tính trở lại với SARS-CoV-2.
Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Trị yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Của huyện Hải Lăng, tăng cường kiểm soát nghiêm ngặt ca bệnh.
Và chỉ đạo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tại xã Hải Chánh.
Gia hạn thời gian cách ly tại nhà, theo dõi y tế chặt chẽ và thường xuyên đối với trường hợp như vậy.
Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng tổ chức lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho bệnh nhân.